Theo thông tin từ Bộ Công an, ngày 25 tháng 4, qua hoạt động nghiệp vụ, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phát hiện triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn, hoạt động có tổ chức trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố.
Thông qua trang web fxx88.com được đặt hệ thống máy chủ và quản lý tại nước ngoài.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 12 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc.
Trong đó có một đối tượng nước ngoài có vai trò quản lý điều hành, 10 đối tượng có hành vi đánh bạc trong đường dây nói trên.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet thông qua trang web fxx88.com.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.